Hai ngày vừa rồi thì mưa diễn ra liên tục cả ngày tại thủ đô Hà Nội và các khu vực khác ở miền Bắc.
Điều này thì cũng khiến cho các hoạt động vui chơi ngoài trời có phần bị hạn chế hơn.
Vậy không biết là tình hình thời tiết sang tuần tới mới này sẽ như thế nào chị Bích Liên?
Vâng ạ, mặc dù là những cơn mưa nhưng lại đem đến một không khí mát mẻ hơn cho khu vực miền Bắc.
Có lẽ là ai cũng là mong muốn điều này, đúng không ạ?
Và không khí mát mẻ này sẽ còn duy trì trong ngày hôm nay.
Mặc dù vậy thì những cơn mưa sẽ bắt đầu giảm dần, chủ yếu xuất hiện vào chiều tối hoặc là vào ban đêm.
Và nhiệt độ ngày hôm nay ở Bắc Bộ duy trì phổ biến trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Trong khi ở Nam Bộ sẽ tiếp tục mưa rông trên diện rộng.
Trong đó có nơi mưa vừa, mưa to, lượng mưa có thể trên 50 mm.
Và trong cơn dông thì quý vị cần phải đề phòng với tố lốc, sấm sét và gió giật mạnh.